Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, mực nước vùng hạ lưu hệ thống sông Sài Gòn Đồng Nai.
Đang lên nhanh và hiện ở mức cao theo kỳ triều cường đầu tháng 2 âm lịch.
Dự báo hôm nay mùng 1 tháng 3 đỉnh chiều vượt mức báo động 3.
Nhiều vùng tại thành phố Hồ Chí Minh có khả năng bị ngập.
Trước tình hình này, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, đặc biệt là quận 12, Thủ Đức, Bình Thạnh, Bình Tân.
Và các huyện Củ Chi, Bình Chánh, Hóc Môn cần chuẩn bị vật tư để kịp thời xử lý.
Cơi đắp bờ bao sung yếu ngay từ giờ đầu theo phương châm bốn tại chỗ.
Không để xảy ra tình trạng bể bờ bao gây ngập úng.
Ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của nhân dân.
Với các tuyến đường ngập do triều cường, các lực lượng cần cắm biển cảnh báo.
Và hướng dẫn người dân di chuyển an toàn, tổ chức lực lượng cơ động điều tiết giao thông.
Tại các khu vực trọng điểm bị ngập úng do triều cường gây ra.